Làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo quá trình thực hiện các bước chuẩn bị đại hội.
Tỉnh Điện Biên cần quan tâm cơ cấu cán bộ là nữ, cán bộ là người dân tộc thiểu số trong cấp ủy khóa mới.
Coi trọng công tác tuyên truyền để cán bộ đảng viên, nhân dân nhận thức sâu sắc về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tạo không khí phấn khởi tin tưởng trong nhân dân.
Đến nay 14 trên 14 đảng bộ trực thuộc đã hoàn thành dự thảo văn kiện đại hội.
Bảo đảm đúng quy định yêu cầu về chất lượng, tiến độ đề ra.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Điện Biên lần thứ 14 dự kiến sẽ được tổ chức vào tháng 10 năm nay.